Trong dịp cao điểm Tết Kỷ Hợi 2019, từ ngày 20 tháng 1 đến ngày 19 tháng 2, tức ngày 15 tháng Chạp đến ngày 15 tháng Giêng.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất dự kiến tăng từ 8 đến 10% các chuyến bay nội địa so với năm 2018.
Tần suất bay trung bình khoảng 829 chuyến bay mỗi ngày, tăng 70 lượt một ngày so với Tết.
2018, sản lượng hành khách là 134.207 hành khách một ngày, tăng từ 16.490 đến 17.505 hành khách so với cao điểm Tết âm lịch năm 2018.
Cao điểm nhất là ngày 2 tháng 2, tức 28 Tết, có khoảng 900 lượt chuyến bay.
Về cơ sở hạ tầng, Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất tăng cường thêm 10 băng chuyền hành lý, bổ sung 472 ghế chờ. Bạn thấy là rất đông luôn các bạn.
Bố trí thêm máy soi chiếu an ninh.
Về hệ thống sân đỗ máy bay sẽ khai thác tổng cộng 72 vị trí sân đỗ thương mại ngày và đêm.
Trong đó có 26.
Sân đỗ tự vận hành, tăng 17 vị trí đỗ so với Tết năm 2018.
Sân bay Tân Sơn Nhất sẽ điều chỉnh đường lăn W15 để phục vụ cho 18 vị trí đỗ mới trong khu 19,79 ha.
Hoàn thành công tác cải tạo đường lăn E6, đáp ứng tần suất khai thác phục vụ bay trong dịp Tết Nguyên đán.